Nhưng tinh thần lạc quan của ông đã giúp cho các đảng viên trong tri bộ có thêm nhiều tự tin.
Ngoài những buổi họp tri bộ, bí thư Nhâm, ông Hồng Mặt trận và những đảng viên trẻ như anh Ca thường xuyên gặp gỡ trao đổi để hiểu cặn kẽ hơn những khó khăn trong quá trình triển khai các nhiệm vụ và cùng tìm ra hướng giải quyết.
Người làm công tác tuyên truyền phải cái thứ nhất phải có uy tín với dân, mà nói dân nghe, tuyên truyền vận động và làm sao đó là như mình gọi là thuyết phục là nhân dân.
Là thực hiện mọi cái đường lối chính sách chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước và những quy ước của địa phương.
Đối với anh em tôi đảng viên, sau khi được các đồng chí Đảng bộ và các đồng chí cấp ủy chi bộ triển khai thì tất cả đảng viên chúng tôi đều đồng tình và hưởng ứng.
Sau đó thì.
Cơ sở chúng tôi triển khai đến tất cả nhân dân.
Mỗi đảng viên tỏa đi từng nhà, tìm cho mình cách làm cụ thể.
Trong lúc tri bộ hoàn thiện nghị quyết, chủ trương cho từng tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thì những người như ông Hồng luôn trong tâm thế chủ động phát huy vai trò của mình.
Tính đến nay đã gần 30 năm làm công tác mặt trận.
Hơn ai hết, ông Hồng có trong mình nhiều kinh nghiệm tuyên truyền, vận động.
Với ông, để người dân.
Làm theo thì trước hết phải bằng mọi cách khiến cho họ hiểu và tin những gì mình nói.
Ông tìm đến đầu tiên là các gia đình có cựu chiến binh.
Những đồng chí cùng vào sinh ra tử để tìm kiếm sự đồng cảm.
Vừa trò chuyện tâm tình, vừa tuyên truyền nghị quyết.
Người ta chưa hiểu thì là mình phải giải thích nhiều lần.
Một lần không xong thì phải giải thích nhiều lần để người ta nghe mà người ta hiểu.
Thấy rằng cái gì lợi ích về tập thể.
Lợi ích cho xóm làng thì là người ta cũng theo thôi.
Chính sách nhà nước nào cứ nói hết cho dân người ta thoải mái.
Thế rồi dân người ta có phỏng vấn gì thì mình sẽ trả lời, phúc đáp lại cho dân.
Thế là hai bên đối thoại với nhau cho nó thoải mái tư tưởng đi.
Thì người dân thấy được cái nào nó như vậy là có lợi.
Lợi cho cả tập thể, lợi cho cả nhân dân.
Mà đúng chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Thì là dân đồng tình ủng hộ thôi.
Noi theo gương của những đảng viên.
Lão thành, anh ca không ngần ngại sông pha.
Và có nhiều bí quyết riêng để thu phục lòng dân.
Hiện là chi hội trưởng hội nông dân của thôn.
Bằng sự nhanh nhạy của mình, anh đã đứng ra tạo đầu mối liên kết.
Giúp cho hơn 200 gia đình vay vốn để làm ăn.
Nhờ thế mà anh Minh có thể đầu tư làm xưởng gỗ.
Và dần vươn lên thoát nghèo.
Chính quyền, ngân hàng Chính sách hỗ trợ gia đình tôi.
Cũng tạo điều kiện nó cũng thuận lợi hơn nhiều.
Trong công việc nguồn vốn để sản xuất đồ gỗ.
Gia đình anh Minh và rất nhiều hộ khó khăn khác trong thôn Phúc Tinh.
Cảm thấy không còn lạc lõng trên hành trình thoát nghèo.
Họ có tri bộ đồng hành, có các đảng viên lắng nghe những nguyện vọng.
Và giúp họ có cuộc sống ổn định.
Từ đó, mối dây giữa tri bộ và người dân thêm thân tình khăng khít.
Hình thành nên 3 tổ vay vốn sự giúp đỡ của các ngân hàng chính sách xã hội.
Cho các hộ vay vốn để làm mộc, gỗ hoặc chăn nuôi hoặc các ngành nghề khác phù hợp.
Đối với lực lượng trẻ, chúng tôi thường xuyên là dìu dắt để hướng dẫn.
Và giúp các đồng chí trẻ để phấn đấu làm tốt cái trách nhiệm của người đảng viên.
Bà con dần già bắt đầu thấy mình cần phải có trách nhiệm với công việc chung của tập thể.
Những nút thắt tưởng chừng khó giải quyết trong giải phóng mặt bằng.
Nhờ vậy đã trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Đoạn mương và đường nội đồng này chỉ một thời gian ngắn nữa sẽ được khởi công xây dựng.
Trước đây, hàng chục hộ gia đình đã lấn chiếm đất để dựng nhà và làm nơi sản xuất.
Thời điểm hiện tại, Bí thư Nhâm cùng các đảng viên cảm thấy nhẹ nhõm và không khỏi tự hào.
Khi cuối cùng, công sức vận động tuyên truyền của mình cũng được người dân hiểu.
Đồng tình trả lại mặt bằng và ủng hộ chi bộ.

Sự đoàn kết một lòng và tinh thần không nề hà khó khăn của các đảng viên đã giúp thôn đạt được nhiều.
Kết quả ngoài mong đợi. Từ chỗ mỗi lần hội họp, cả thôn phải tập trung ở đình làng nhỏ hẹp.
Thì giờ Phúc Tinh chuẩn bị có nhà văn hóa to đẹp, hiện đại nhất xã.
Đó là việc không phải một sớm một chiều có thể làm được ngay. Từ giải phóng mặt bằng đến huy động.
Sức người, sức của đều ghi dấu những ngày tháng lăn lộn, miệt mài làm công tác dân vận của các đảng viên.
Trong chi bộ. Khi được hỏi đâu là động lực để họ, những người được ví là ăn cơm nhà vác tù và hàng.
Tổng có thể vượt qua khó khăn, thì mỗi đồng chí lại có cách lý giải của riêng mình.
Muốn đóng góp tham gia cái công sức của mình còn lại để làm sao xây dựng quê hương.
Coi như là ngày thêm giàu đẹp và yên vui.
Rất tự hào là quê hương được đổi mới, đình, chùa, đường làng, rồi nhà văn hóa.
Thì chúng tôi thấy rất phấn khởi. Mình hoàn thành được cái nhiệm vụ mà trên giao thì nhìn chung là.
Phấn khởi. Từ Đảng lãnh đạo, coi như các đoàn thể chính trị đi vào coi như là cùng tập trung.
Coi như là vận động tuyên truyền nhân dân và thuyết phục nhân dân thì là mới được như ngày hôm nay.
Phúc Tinh trở thành điển hình tiêu biểu trong phong trào xây dựng nông thôn mới ở xã Tam Sơn.
Hành trình để có được kết quả ấy đã mang đến nhiều trải nghiệm khó quên cho chính các đồng chí trong.
Tri bộ. Với những đảng viên lão thành như Bí thư Nhâm, như ông Hồng Mặt Trận, đó là dấu ấn đẹp.
Của tuổi già giúp họ chiêm nghiệm và tổng kết lại một chặng đường dài những năm tháng cống hiến.
Còn với người trẻ như anh Ca, đây là kinh nghiệm giúp anh vững vàng và trưởng thành. Phần thưởng.
Quý giá nhất với họ, những đảng viên tâm huyết ở Phúc Tinh.
Là được nhìn thấy quê hương thay da đổi thịt mỗi ngày, nhờ những công sức không hề nhỏ của chính mình.
Truyền thống cách mạng từ lâu, Đảng đi trước, dân đi sau xây đời, xóm làng sạch đẹp nơi nơi.
Quê hương đổi mới sáng ngời niềm tin. Tam Sơn quê mẹ thân thương, có Đảng có Bác dẫn đường nguyện theo.